Tại Quảng Nam, chương trình Hội An mừng năm mới 2020 với nhiều hoạt động đặc sắc.
Thu hút sự tham gia của hàng nghìn du khách đến từ trong và ngoài nước cùng đông đảo người dân phố cổ.
Năm 2019, thành phố Hội An tiếp tục là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Để chào đón năm mới 2020, lễ hội đếm ngược cùng màn bắn pháo hoa và vũ hội hóa trang đường phố đầy ấn tượng.
Hội An hy vọng sẽ có nhiều thành công đột phá trong công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Đặc biệt là mục tiêu xây dựng Hội An trở thành thành phố sinh thái, văn hóa du lịch.
Tiếp tục giữ gìn hình ảnh Hội An nhân tình thuần hậu, hấp dẫn trong con mắt của bạn bè du khách gần xa.